Ta có thể đảm bảo cho một cái môi trường kinh doanh lành mạnh cũng như là đảm bảo cho cái nguồn thu ngân sách được ổn định và không có cái đối tượng nào có thể lợi dụng được cái lỗ hổng để mà đầu cơ trục lợi bất chính. Theo cơ quan thuế, các cá nhân có thu nhập từ các trang mạng xã hội thuộc diện cá nhân kinh doanh.
Và phải khai nộp thuế theo tỷ lệ 5% giá trị gia tăng và 2% thuế thu nhập cá nhân.
Trong trường hợp không kê khai và nộp thuế theo quy định được coi là hành vi trốn thuế, gian lận thuế.
Về thuế là phải phối hợp với cơ quan thuế, yêu cầu các chủ hàng phải xuất hóa đơn chứng từ.
Mà hiện nay họ đang thực hiện hóa đơn điện tử và nối mạng với cục thuế.
Tại sao không làm? Vừa rồi có những cô cá nhân bán trên Facebook truy thu thuế hàng tỷ.
Cái đó rất lớn, nhưng mà chúng ta đã để thất thu dăm 7 năm nay rồi.
Cho nên cái này là cái mà chúng ta phải kết hợp vừa kỹ thuật, vừa quản lý chặt chẽ, vừa trinh sát địa bàn.
Vừa giáo dục hành chính và phối hợp các lực lượng.
Từ giữa tháng 11 năm 2021, Bộ Tài chính đã ban hành kế hoạch tổng thể.
Thực hiện các giải pháp tại đề án quản lý thuế đối với các hoạt động thương mại.
Điện tử tại Việt Nam. Theo đó, sẽ thực hiện thanh tra, kiểm tra đối với thương mại điện tử trong nước.
Và xuyên biên giới, phối hợp với các bộ ngành như Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước thực hiện quản lý thuế.
Thương mại điện tử. Đây được coi là giải pháp để hạn chế tối đa các hoạt động trốn thuế.
Từ kinh doanh online, góp phần ổn định thị trường.